Đời. Gia đình luôn là nơi ấm áp nhất.
Và chỉ có yêu thương thực sự.
Mới giúp con người ta tìm được tới hạnh phúc của đời mình.